Cộng đồng người khuyết tật đã nỗ lực đồng hành cùng cộng đồng cả nước, tích cực tham gia công tác xóa mù chữ cho người khuyết tật nhằm nâng cao khả năng học tập, tiếp cận giáo dục.
Và có thể nói, vấn đề đào tạo, tăng cường giáo dục cho người khuyết tật, tổ chức các lớp học xóa mù chữ, tạo điều kiện để người khuyết tật có khả năng học văn hóa và được biết chữ đang là một trong những vấn đề được chú trọng.
Và trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận của truyền hình nhân dân về công tác xóa mù chữ cho cộng đồng người khuyết tật tại tỉnh Sơn La. Tên tôi là Quảng Văn Tuấn, tôi sinh năm 94. Tôi bị mù bẩm sinh từ nhỏ. Trước đây thì cuộc sống thì gặp rất nhiều khó khăn vì không nhìn thấy, không được tiếp xúc, không được giao lưu với mọi người. Cảm giác rất là buồn. Từ nhỏ thì chưa được học chữ nên nó gặp rất nhiều khó khăn. Sau này thì được vận động.